Mưa giảm hẳn xuống diện vài nơi và có nắng nhiều hơn, khiến cho nền nhiệt tăng nhanh, trưa chiều mai giao động từ 33 đến 36 độ. Quá trình nâng trục dần lên phía bắc của rãnh áp thấp và sự mở rộng trở lại của vùng thấp nóng phía Tây.
Cũng khiến cho nắng nóng ở khu vực Trung Bộ gia tăng.
Dự báo là nắng nóng trải dài suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Với mức nhiệt độ giao động từ 34 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nhiều điểm đạt ngưỡng 39 độ, thậm chí là còn cao hơn.
Ban ngày trời nắng nhưng về chiều tối Trung Bộ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Trong cơn rông, người dân cũng cần đề phòng với lốc, sét và gió giật.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam được nhận định là vẫn chưa có dấu hiệu hoạt động mạnh trở lại.
Vì thế mà tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tạm thời vẫn có nắng nhiều vào ban ngày.
Chiều tối có mưa rông vài nơi, nhưng người dân cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nền nhiệt ít thay đổi với nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên là từ 30 đến 33 độ.
Còn Nam Bộ từ 32 đến 35 độ.
Đến với Biển Đông.
Quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 34 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ, trong cơn rông cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 26 đến 36 độ.